Thưa quý vị, mạng xã hội càng phát triển thì những hệ lụy kéo theo lại càng lớn.
Không khó để người dân có thể bắt gặp các dịch vụ tâm linh được phát triển rầm rộ trên môi trường mạng.
Đặc biệt những dịch vụ như bói toán, xem tử vi hay bùa chú được nhiều đối tượng quảng cáo mời chào công khai.
Nhằm lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo.
Trong thời điểm năm mới này, các hành vi kể trên càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Chỉ cần dạo một vòng trên mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Chúng ta có thể bắt gặp hàng loạt cá nhân, hội nhóm dành cho những người mê bói toán.
Hình thức xem bói cũng xuất hiện muôn hình vạn trạng như bói tuổi, xem tử vi, xem cung hoàng đạo, bói chỉ tay, bói bài.
Khi lấy được lòng tin của người dân, nhiều cá nhân đã lợi dụng việc xem bói, bán các vật phẩm phong thủy.
Như lá bùa bình an, sợi chỉ đỏ, vòng may mắn đã được các thầy chùa trì chú.
Tuy nhiên, việc này là.
mình thấy mọi người đi xem bói rất nhiều
Mình thấy mọi người đi xem bói rất nhiều mà không biết là thầy có nói đúng hay không, nhưng mà nhiều người vẫn mê tín và mua những cái chiếc vòng.
Những cái món đồ mà người ta bán với cả giá rất.
Là cao. Bên cạnh đấy thì ở trên mạng thì mình cũng thấy là nhiều người livestream bán vòng.
Một cái chiếc vòng mà tâm linh ấy.
Khi chùa cứ nhận được các cái thông tin qua điện thoại hotline cũng như các tin nhắn đến hỏi.
Có đúng là cái vòng này hay cái tượng Phật này đã được thầy trụ trì chùa trì chú và gửi đến cho.
Hay không.
Hay là có tổ chức các cái khóa lễ ở trên chùa cổ để mà cung tài lộc hay không.
Thì khi nhận được các cái thông tin như vậy, các thầy đều nói là chùa không làm cái việc đó.
Và bây giờ còn nguy hiểm hơn đó là gì?
Là họ còn đem đến từng nhà.
Những người Phật tử.
Và xin lại cái số tiền là bằng này bằng này.
Cái số tiền khoảng 400.000 hay là 450.000.
Có những người rồi là khóc lóc là đã.
Tin theo đã chuyển tiền cho họ.
Mọi người đã lặn lội từ miền Nam, thậm chí từ miền Trung về đến đây nhưng cũng không có cái việc đó.
Ngoài việc livestream bói toán, bán hàng phong thủy giả.
Nhiều đối tượng còn lừa đảo người dân bằng nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Như gọi điện thông báo khách hàng sẽ được tặng miễn phí vòng tài lộc.
Có trị giá cao được các thầy mang từ chùa vàng Thái Lan về.
Tuy nhiên, người dân vẫn phải trả các khoản phí về tiền công, tiền bảo hiểm hàng hóa lên tới vài trăm nghìn đồng.
Đúng trong đạo Phật thì cũng có những cái chuyện là người ta dùng các cái tràng hạt để dành cho các cái nhà sư.
Như cho các Phật tử người ta dùng để người ta lần người ta tụng niệm và để mà tĩnh tâm lại.
Thì cái đấy hoàn toàn là rất là tốt.
Tuy nhiên lại chúng ta lại lợi dụng vào cái chuyện là có một hành vi như vậy.
Chúng ta lại bán cái đấy và để chúng ta thu lợi hoặc là trục lợi.
Trong cái chuyện đấy thì tôi cho rằng rõ ràng đây là một hành động khác, một hiện tượng khác.
Và còn nếu như các cơ sở tâm linh nào, các cái tổ chức tôn giáo nào mà lại lợi dụng qua đấy để bán trục lợi thì tôi cho rằng.
Đấy không phải là những cái giá trị văn hóa tốt đẹp.
Mà rõ ràng nó có ảnh hưởng xấu đến cái đời sống xã hội.
Tức là lại chúng ta sẽ rơi vào một trạng thái là như là một dạng là buôn bán thần thánh.
Cái gọi là dịch vụ tâm linh đang thực sự là một vấn nạn nguy hiểm.
Bất chấp lừa đảo, mạo danh nhà chùa và các sư thầy.
Những đối tượng xấu vẫn đang ngày đêm núp bóng cửa Phật để trục lợi bất chính.
Người dân nên cảnh giác với các chiêu trò lừa đảo tinh vi như vậy.
Các cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm khắc những đối tượng có hành vi sai phạm.
Để người dân được yên tâm.